Liên quan đến chống khai thác hải sản trái phép, không báo cáo và không theo quy định.
Số liệu thống kê tại Thanh Hóa cho thấy tỷ lệ giám sát sản lượng cá qua cảng còn thấp.
Tỷ lệ xử phạt của lực lượng chức năng trên số vụ việc vẫn còn ít.
Từ nay đến tháng 4, địa phương này cần hành động quyết liệt hơn để chung tay tháo gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu.
Toàn bộ 2.715 tàu cá của tỉnh Thanh Hóa thuộc diện phải đăng ký đã nhập vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Chủ tàu thuyền đã ký kết không vi phạm vùng biển nước ngoài, 100% tàu thuyền khai thác được lắp thiết bị giám sát hành trình.
Tuy nhiên, trong năm vừa qua, địa phương này có 359 lượt tàu mất tín hiệu 10 ngày trở lên.
Lực lượng chức năng chỉ xử phạt hành chính 10 trường hợp tàu mất kết nối dài ngày, tổng số tiền 61 triệu đồng.
Xử phạt 92 vụ vi phạm luật thủy sản với tổng số tiền 1,6 tỷ đồng.
Cơ sở hạ tầng cảng cá, khu neo đậu tránh trú bão cho tàu cá tại Thanh Hóa cũng chưa được nâng cấp kịp thời.
Chưa đáp ứng được yêu cầu về truy xuất nguồn gốc thủy sản khai thác.